Trong bối cảnh nền kinh tế bị ảnh hưởng tiêu cực vì dịch COVID-19, giải ngân hết kế hoạch vốn đầu tư công năm 2020 là mục tiêu lớn.
Quan trọng, là giải pháp then chốt để góp phần hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Và Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công năm 2020.
Trong 8 tháng năm 2020, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước đạt 250.000 tỷ đồng, bằng 50,7% kế hoạch năm và tăng 30,4% so với cùng kỳ năm trước.